Tăng đáng kể, thậm chí là ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt ngày mai chỉ dao động trong khoảng từ 24 đến 25 độ.
Nên trời sẽ rét về đêm và sáng và lạnh suốt cả ngày.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định nhiệt độ cũng chỉ khoảng từ 26 đến 27 độ.
Với các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt cao nhất ngày mai sẽ giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, ảnh hưởng của không khí lạnh là không đáng kể.
Trong đêm nay và ngày mai, cả hai khu vực này chỉ có mưa rào và rông một vài nơi.
Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 17 đến 20 độ.
Còn khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 22 đến 25 độ.
Sao đến ngày mai trên khu vực trời không mưa, nắng giáo, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ là từ 27 đến 29 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh dồn từ phía bắc xuống.
Khắp khu vực biển Trung và Nam Bộ, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa đều có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, khiến cho biển động.
Trong khi đó ở các vùng biển ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Giật đến cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.